Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh vừa ký quyết định phân bổ gần 800 tấn gạo để hỗ trợ cho người dân tại các địa phương ven biển bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển và hải sản chết bất thường ở khu vực đầm Cầu.
2. Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định phân bổ 787,58 tấn gạo từ nguồn trung ương hỗ trợ cho tỉnh về các địa phương để hỗ trợ cho các nhân khẩu thuộc hộ gia đình chủ tàu và hộ gia đình của lao động trên tàu khai thác hải sản ở vùng ven bờ, vùng lộng không lắp máy hoặc lắp máy có công suất dưới 90 CV và các hộ gia đình làm dịch vụ hậu cần nghề cá bị ảnh hưởng trực tiếp do hiện tượng hải sản chết bất thường.
Theo đó, các huyện Phú Vang hỗ trợ
phú lộc ba trăm tám mươi bốn chín mươi bảy tấn
Lộc 310,97 tấn, Phong Điền 36,62 tấn, Quảng Điền 39,27 tấn và thị xã Hương Trà là 15,75 tấn.
Những hộ dân được nhận gạo hỗ trợ đợt này đều nhận đủ số gạo còn lại nhằm đảm bảo thời gian hỗ trợ là 6 tháng.
Mức hỗ trợ 15 kg gạo trên một người trên một tháng theo đúng quy định của chính phủ.
Thời gian hoàn thành việc cấp phát gạo hỗ trợ đến người dân trước ngày 30 tháng 11.
Việc cấp phát được tiến hành công khai, minh bạch, đúng quy định với sự giám sát chặt chẽ của các tổ chức đoàn thể chính trị, xã hội tại địa phương.